Ngày 16 tháng 7, tại hội nghị giao ban báo chí do Ban Tuyên giáo Thành ủy Hà Nội tổ chức.
Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội thông tin về kế hoạch tổ chức Đại hội đại biểu.
mặt trận tổ quốc việt nam thành phố hà nội lần thứ mười bảy nhiệm kỳ hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Bà Nguyễn Lan Hương, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hà Nội cho biết.
Đại hội sẽ diễn ra trong 2 ngày 24 và 25 tháng 7.
Đây là dịp nâng cao nhận thức trách nhiệm của cả hệ thống chính trị và các tầng lớp nhân dân.
Trong việc thực hiện đường lối chiến lược của Đảng về tăng cường phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân tộc.
Về vị trí vai trò của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong tình hình mới.
Đồng thời cũng là dịp củng cố, kiện toàn tổ chức bộ máy, cán bộ và đẩy mạnh các phong trào thi đua yêu nước.
Các cuộc vận động trong các cấp mặt trận nhằm góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của địa phương đơn vị.